Du khách có thể kiểm tra vị trí của họ thông qua một ứng dụng điện thoại. Hòa chung với xu thế phát triển du lịch thông minh trên thế giới, Việt Nam cũng đã và đang có những bước chuyển mình đáng kể trong lĩnh vực này và đạt được nhiều kết quả.
Cùng với sự phát triển của công nghệ đã mang lại những trải nghiệm lý thú và bổ ích cho du khách trong và ngoài nước.
Để thu hút khách du lịch, nhiều địa phương đã có những đổi mới trong việc tiếp cận với du khách.
Trong đó, việc xây dựng hệ thống du lịch thông minh đang được coi là bước đi tất yếu.
Đây cũng chính là nội dung mà chúng tôi muốn giới thiệu đến quý vị trong phần tiêu điểm của chương trình hôm nay.
Có được kết quả này, ngoài sự nỗ lực của toàn ngành du lịch thì việc ứng dụng công nghệ thông tin cũng đóng một vai trò vô cùng quan trọng, góp phần quảng bá mạnh mẽ du lịch trong nước và quốc tế. Đối với sự phát triển của công nghệ thông tin mà chúng ta thường nói gọi là cách mạng công nghệ lần thứ tư.
Thì ngành du lịch có rất nhiều thuận lợi.
Đây là một cái công cụ rất là mạnh mà nếu chúng ta biết khai thác thì chúng ta có thể vượt rất nhanh.
Với những cái mục tiêu mà đặt ra cho chúng ta phát triển là một quốc gia có cái nền phát triển du lịch hàng đầu trong khu vực.
Thì nếu bình thường ra rất khó, nhưng với công nghệ thì chúng ta có một cơ hội.
Hy vọng là chúng ta sẽ tận dụng cơ hội đó.
Cũng giống như nhiều địa phương khác trên cả nước, Ninh Bình sở hữu rất nhiều danh lam thắng cảnh nổi tiếng.
Như khu du lịch sinh thái Tràng An, khu du lịch tâm linh núi chùa Bái Đính, di tích lịch sử văn hóa cố đô Hoa Lư.
Chính vì vậy, du lịch luôn được coi là mũi nhọn trọng tâm của tỉnh.
Ninh Bình thì có khoảng hơn 80 di tích lịch sử văn hóa cấp quốc gia, đặc biệt là có một cái di sản thế giới hỗn hợp.
Đấy là một nguồn tài nguyên du lịch rất là to lớn để mà phát triển du lịch.
Cái thứ hai là cái điều kiện cơ chế chính sách. Tỉnh ngay từ khi mà tái lập cũng đã xác định du lịch một ngành kinh tế mũi nhọn.
Và đưa vào các nghị quyết và chương trình kế hoạch phát triển du lịch.
Đấy là những cơ sở rất là quan trọng thúc đẩy sự phát triển của du lịch.
Nhằm tăng cường công tác xúc tiến, quảng bá hình ảnh du lịch Ninh Bình đến với du khách trong nước và quốc tế.
Tiến tới tiếp cận và đón đầu của cách mạng công nghiệp lần thứ tư tại tỉnh Ninh Bình.
Đầu năm 2018, Sở Du lịch và Trung tâm Công nghệ Thông tin VNPT tỉnh Ninh Bình.
Đã ký kết thỏa thuận hợp tác về xây dựng hệ thống du lịch thông minh.
VNPT Ninh Bình cũng đã phối hợp với Sở Du lịch Ninh Bình xây dựng hệ thống du lịch thông minh tỉnh Ninh Bình.
Thì trong đó nó còn có hai cái thành phần.
Thứ nhất là cái cổng thông tin điện tử dữ liệu du lịch thông minh tỉnh Ninh Bình.
Và thứ hai là cái ứng dụng trên cái điện thoại di động.
Giúp cho du khách có thể là dễ dàng tra cứu các thông tin về các địa điểm lưu trú.
Các cái điểm đến du lịch cũng như là các cái dịch vụ khác của cái du lịch tỉnh Ninh Bình.
Đến nay, hệ thống du lịch thông minh đã được tích hợp nhiều chức năng.
Hứa hẹn hỗ trợ đắc lực cho du khách trong trải nghiệm hành trình du lịch.
Tra cứu bản đồ tương tác với thông tin chính xác về các địa điểm du lịch.
Đặt dịch vụ khách sạn, nhà hàng dễ dàng, giúp tiết kiệm thời gian, chi phí cho du khách.
Tôi đã áp dụng các công nghệ mới như công nghệ thực tế ảo và công nghệ bản đồ.
Để áp dụng vào cái hệ thống này để giúp cho khách du lịch đến với Ninh Bình.
Có thể tiếp cận với du lịch một cách dễ dàng hơn.
Ví dụ như là tìm các cái địa điểm mà nghỉ ngơi, những cái địa điểm mà vui chơi.
Và những địa điểm tham quan một cách nhanh chóng nhất và tiện lợi nhất.
Anh Ngô Đình Tiến đến từ Hà Nam chia sẻ, anh rất thích phong cảnh của Ninh Bình.
Nên đã đến địa phương tham quan nhiều lần.
Nhưng trước đây, việc chuẩn bị lịch trình cho chuyến đi gặp không ít khó khăn.
Do bị nhiễu loạn thông tin trên mạng.
Từ khi anh biết đến và sử dụng hệ thống du lịch thông minh.
Việc lập trình và chọn nhà hàng, khách sạn phù hợp với điều kiện kinh tế dễ dàng hơn.
Do thông tin trên hệ thống cung cấp rất đầy đủ.
Tôi và gia đình là đã đến Ninh Bình nhiều lần rồi.
Và là từ trước đến nay là.
Khi mà tìm được chỗ nào, ở đâu, ăn ở đâu, ngủ ở đâu.
Thì cũng là tương đối khó khăn.
Bởi vì là thông tin ở trên mạng nó rất là nhiều và trái chiều.
Tuy nhiên là khi mà sử dụng các dịch vụ.
Nhiều khi là cũng tương đối là thất vọng.
Từ khi mà biết được cái app thông minh này.
Tôi biết được chính xác là nơi nào mà tôi cần đến.
Và cái chỗ nào mà tôi có thể là tìm được món ăn ngon.
Mà giá thành hợp lý.
Không chỉ mang lại nhiều lợi ích cho du khách.
Hệ thống du lịch thông minh còn là cánh tay nối dài.
Giúp doanh nghiệp du lịch vượt qua giới hạn về không gian.
Thời gian khi quảng bá sản phẩm.
Tạo liên kết chuỗi.
Phát triển các dịch vụ du lịch hoàn chỉnh.
Mở rộng cơ hội kinh doanh.
Khách sạn Tam Cốc nằm trong quần thể khu du lịch Tam Cốc Bích Động.
Là một ví dụ.
Anh Đinh Tiên Hiếu, giám đốc điều hành của khách sạn chia sẻ.
Sau 3 tháng sử dụng hệ thống du lịch thông minh.
Khách sạn của anh đã có thêm một kênh quảng bá du lịch mới.
Với chi phí thấp hơn.
So với các kênh thông tin khác.
Từ khi chúng tôi mà tiếp cận được.
Cái du lịch thông minh này.
Thì cái về lượng nhân sự.
Thì có lẽ là chúng tôi đã cắt giảm được.
Một số những marketing.
Thì chúng tôi cũng đã giảm được.
Khá nhiều về cái chi phí.
Cái lượng phòng cho chúng tôi đã tăng lên được.
Và lượng ăn.
Nhà hàng ăn chúng tôi đã được.
10, 15%.
Được biết, để xây dựng hệ thống thông tin.
Phục vụ cho du lịch thông minh.
Các cán bộ nhân viên của trung tâm xúc tiến du lịch của tỉnh.
Đã đến từng nhà hàng khách sạn.
Để lấy thông tin, kiểm tra cơ sở vật chất.
Dịch vụ, bảo đảm cung cấp.
Cho du khách những địa chỉ uy tín, chất lượng.
Tính đến nay, hệ thống du lịch thông minh.
Đã thu hút trên 400 đơn vị.
Cơ sở lưu trú du lịch, dịch vụ.
Khách sạn, nhà hàng tại địa phương tham gia.
Trung bình mỗi ngày có hàng trăm lượt.
Truy cập của du khách vào hệ thống.
Nhằm tìm kiếm thông tin du lịch.
Thực ra thì nếu mà có sản phẩm hay đến đâu.
Nhưng mà không có người dùng thì cũng sẽ không có tác dụng.
Thì chúng tôi cũng sẽ có những cái.
Cách thức làm để tiếp cận được khách nhiều hơn.
Ví dụ như là.
VNPT đang có cái hướng là sẽ.
Gửi cái tin nhắn cho khách khi đến.
Từng khu điểm và để giới thiệu về.
Cái phần mềm trên cái.
Kho ứng dụng.
Để khách người ta biết là truy cập có thể tải xuống.
Hoặc là truy cập trực tiếp trên website.
Cái thứ hai là chúng tôi sẽ có những cái.
Bản hướng dẫn rất là cụ thể theo từng.
Bước một đặt tại các khách sạn.
Nhà hàng lớn của tỉnh.
Để cho khách người ta.
Khi đến lưu trú tại đó người ta biết được.
Thông tin và có thể tải cái phần mềm ứng dụng.
Nó xuống để người ta đốt vào.
Điện thoại và cài trên điện thoại.
Cùng với Ninh Bình, nhiều địa phương khác trên cả nước.
Cũng đã đồng loạt triển khai hệ thống du lịch.
Thông minh. Trong đó có thể kể đến tình.
Quảng Nam với cổng thông tin thực tế.
Ảo du lịch vùng sâm Ngọc Linh được.
Xây dựng dựa trên công nghệ ảnh 360 độ.
Các ảnh 360 độ được xây dựng.
Thành các ứng dụng có khả năng tương tác.
Như web 360 độ chạy trên server.
Hoặc ứng dụng lưu trữ trên kho ứng dụng.
Người dùng hoàn toàn truy cập dễ dàng.
Từ xa bằng các thiết bị như máy tính.
Thiết bị di động thông minh.
Hay mới đây, Thừa Thiên Huế.
Cũng đưa vào triển khai thử nghiệm khám phá Huế.
Bằng ứng dụng công nghệ ảnh 360 độ.
Theo đó, với ứng dụng công nghệ 360 độ.
Du khách có thể quan sát thành phố Huế.
Từ trên cao, quan sát tổng thể.
Các điểm du lịch như Đại Nội.
Hệ thống lăng tẩm, chùa Thiên Mụ.
Cùng với đó là nội dung thuyết minh.
Cho từng điểm đến ngắn gọn, xúc tích.
Ngoài ra, ứng dụng này còn tích hợp chức năng.
Chỉ đường cho du khách đến với các điểm tham quan.
Thưa quý vị, từ thực tế tại nhiều địa phương.
Cho thấy mô hình du lịch thông minh.
Là cách trực tiếp và nhanh nhất.
Giúp du khách tìm kiếm thông tin, hiểu rõ hơn.
Về những giá trị nổi bật của điểm đến.
Từ đó họ có thể nhanh chóng lựa chọn được.
Những chương trình hành trình phù hợp nhu cầu, sở thích.
Và túi tiền của mình.
Đây cũng là kênh thông tin quảng bá phù hợp.
Với sự phát triển của thời đại đối với doanh nghiệp.
Đặc biệt, cùng với sự phát triển mạnh mẽ.
Của công nghệ, xây dựng mô hình du lịch thông minh.
Hứa hẹn sẽ là một xu thế tất yếu.
Với mục đích nghiên cứu chế tạo robot.
Để thực hiện công việc xoa bóp, bấm huyệt.
Phù hợp với thể trạng và nhân trắc học của người Việt Nam.
Mới đây, nhóm sinh viên trường đại học.
Kỹ thuật Tp Hcm đã chế tạo ra robot.
Có tên gọi Massabot.
Đây là buổi thử nghiệm xoa bóp.
Bấm huyệt của massage robot.
Nhìn những động tác massage chính xác.
Và các huyệt đạo trên cơ thể con người.
Do robot thực hiện như thế này.
Khiến người ta dễ liên tưởng đến đôi bàn tay khéo léo.
Của các kỹ thuật viên massage.
Massarobot là sản phẩm của đề tài.
Nghiên cứu khoa học vừa giành giải thưởng.
Sinh viên nghiên cứu khoa học năm hai nghìn mười chín.
Do Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Phối hợp với Bộ Khoa học Công nghệ, Trung ương Đoàn.
Và Liên hiệp các hội khoa học kỹ thuật Việt Nam.
Phối hợp tổ chức.
Sản phẩm được ban tổ chức đánh giá sáng tạo.
Và có tính ứng dụng cao.
Mọi người có nhu cầu.
Để có thể thư giãn được.
Cơ thể của mình cũng như là.
Có thể trị liệu để giải tỏa được.
Các áp lực đặt lên những nhóm cơ.
Chính vì lý do đó mà chúng em muốn.
Tạo ra con robot này để có thể.
Giải tỏa được cái áp lực.
Massarobot được thiết kế.
Với hai cánh tay bằng nhôm cứng.
Được định vị theo hai bên lưng cơ thể.
Người, các khớp để có thể nâng lên.
Hạ xuống với vận tốc 50 mm.
Trên giây. Hệ thống giường.
Phục vụ cho việc nằm nghỉ của bệnh nhân có chiều dài
Bên cạnh đó.
Nhóm đã sử dụng công nghệ xử lý ảnh.
Để xác định lưng cũng như các huyệt đạo.
Cần xoa bóp.
Đầu tiên là khi người bệnh đến.
Thì người bệnh sẽ chọn các loại bệnh mà người bệnh muốn.
Điều trị. Thì sau đó người bệnh nằm lên giường.
Thì có một camera sẽ chụp.
Ở trên xuống và.
Đưa vào phần mềm, phần mềm sẽ phân tích được.
Vị trí lưng và các vị trí huyệt.
Dựa vào tỷ lệ.
Của Lân.
Từ đó là sẽ đưa ra được cái.
Bài massage phù hợp.
Để tạo ra massage robot, bên cạnh.
Những kiến thức về phần cơ khí, lập trình.
Xử lý ảnh, nhóm nghiên cứu cho biết.
Đã dành nhiều thời gian để nghiên cứu về.
Đông y, đặc biệt là các vị trí huyệt đạo.
Trên cơ thể con người để robot.
Có thể hoạt động chính xác nhất.
Vấn đề này nó liên quan đến về sức khỏe của con người.
Nên là chúng em sẽ cố gắng.
Kết hợp thêm những phần mềm.
Về trí tuệ nhân tạo để xác định.
Chính xác hơn vị trí lưng, chính xác hơn vị trí huyệt.
Để từ đó có thể tìm được.
Chính xác và chữa đúng căn bệnh.
Hiện nhóm đã phát triển được 3 bài.
Massage bao gồm viêm cơ lưng.
Nhức mỏi lưng và bệnh về đau vai.
Mỏi cổ. Mỗi bài dài từ
Đến 25 phút. Trong tương lai.
Nhóm nghiên cứu cho biết sẽ tiếp tục.
Phát triển đa dạng thêm các bài massage.
Trị liệu khác để phù hợp với nhu cầu.
Của người sử dụng.
Thì cái hướng
Đề tài của tụi em á thì cũng sẽ.
Ứng dụng cái công nghệ 4.0.
Và cái IoT.
Áp dụng trong cái vấn đề là.
Quản lý cái hồ sơ bệnh án.
Của bệnh nhân mà.
Từ đó mà đưa ra cái quá trình trị liệu.
Và đạt được cái kết quả.
Tốt nhất cho bệnh nhân.
Với tính sáng tạo và khả năng ứng dụng.
Cao. Hy vọng đề tài nghiên cứu.
Sẽ gợi mở cho việc ứng dụng tự động hóa.
Trí tuệ nhân tạo vào y học cổ truyền.
Để lĩnh vực này không ngoài cuộc.
Với cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ.
Thực hiện dự án có tên iBorderCtrl.
Mới đây, một số sân bay ở châu Âu.
Đã đưa vào sử dụng thử nghiệm trí tuệ nhân tạo AI.
Để phát hiện người nói dối.
Cụ thể, hành khách khi đến đây sẽ được một avatar.
Hải quan ảo hỏi nhiều câu hỏi liên quan đến du lịch.
Và AI sẽ theo dõi khuôn mặt của họ.
Để đánh giá xem họ có nói dối hay không.
Công nghệ avatar hải quan ảo này được thử nghiệm.
Trong tháng 11 tại các sân bay ở Hungary.
Latvia, Hy Lạp.
Và bên ngoài Liên minh châu Âu.
Với mục tiêu làm giảm tắc nghẽn.
Thiết bị sẽ yêu cầu người được hỏi.
Xác nhận tên, tuổi và ngày sinh.
Nó sẽ hỏi họ những thông tin cơ bản.
Như mục đích chuyến đi, tên người.
Hoặc tổ chức tài trợ cho chuyến đi.
Theo đó, thiết bị có thể thay đổi giọng nói.
Nếu nghi ngờ du khách đó đang nói dối.
Hay hình ảnh không phù hợp.
Dựa vào đó, nhân viên an ninh sẽ tiến hành.
Kiểm tra nghiêm ngặt hơn.
Nếu xác định được du khách đang nói thật, chương trình sẽ cấp mã QR.
Cho phép đi qua.
Avatar sẽ đưa ra những câu hỏi cụ thể.
Và trí tuệ nhân tạo sẽ phân tích, đánh giá.
Các hành vi cử chỉ như mỉm cười hay cau mày.
Di chuyển sang trái hoặc sang phải của hành khách.
Trong các thử nghiệm trước đó.
Thiết bị có tỷ lệ thành công là 76.
Nhưng nhóm nghiên cứu hy vọng có thể.
Nâng con số này lên 85.
Tuy nhiên, ngay cả khi đã đạt được mục tiêu đó.
Thiết bị vẫn để lại một lượng sai sót lớn.
Các nhà nghiên cứu chỉ ra rằng.
Thuật toán nhận dạng khuôn mặt có.
Tạo ra tỷ lệ sai lệch đáng kể.
Khiến cho người vô tội dễ bị nghi ngờ.
Đồng thời làm họ bị oan.
Do hệ thống không công nhận đúng danh tính.
Nạn quấy rối tình dục tại Ấn Độ.
Luôn ở mức báo động.
Tuy nhiên, giờ đây phụ nữ Ấn Độ.
Đã có thể cảm thấy an toàn hơn tại nơi công cộng.
Bằng cách gửi tin nhắn thông báo.
Khi phát hiện các hành vi quấy rối tình dục.
Thông qua các ứng dụng mới trên web và điện thoại di động.
Để đề nghị được giúp đỡ.
Quỹ từ thiện Red Dot.
Đã xây dựng ứng dụng Safe City khuyến.
Kích phụ nữ tại 11 thành phố ở Ấn Độ, những khu vực bị coi là điểm nóng.
Của các vụ quấy rối, báo cáo nhanh.
Về các hành vi không đúng mực.
Qua đó có hành động can thiệp kịp thời.
Ngoài Safe City, các ứng dụng khác như.
Cũng sẽ bảo mật dữ liệu của những người cung cấp thông tin.
Với nhà chức trách về các vụ quấy rối.
Cảnh sát tại nhiều thành phố của Ấn Độ.
Như New Delhi, Gurgaon hay Chandigarh.
Cũng khuyến khích phụ nữ nước này.
Sử dụng các ứng dụng trên.
Qua đó bảo vệ chính mình và phụ nữ khác.
Thống kê của chính phủ Ấn Độ cho thấy.
Các vụ phạm tội nhằm vào phụ nữ nước này.
Đã tăng hơn 80% trong giai đoạn.
Từ năm 2007 đến năm 2009.
Quan niệm về dịch vụ giao hàng tận nhà.
Có thể sắp sửa phải thay đổi.
Ít nhất là đối với cư dân Milton Keynes, Anh.
Khi một doanh nghiệp start up cho ra mắt.
Dịch vụ giao hàng tận nhà bằng robot đầu tiên.
Trên thế giới.
Trước đó, Starship Technologies.
Đã thử nghiệm những con robot này.
Thực hiện giao đồ ăn trên đường phố London.
Và cung cấp bữa trưa trong khuôn viên.
Của một số công ty ở California của Mỹ.
Để sử dụng dịch vụ.
Người dùng chỉ cần đăng nhập vào ứng dụng của Starship.
Trên điện thoại di động, chọn hàng.
Và ngồi ở nhà đợi robot giao đến.
Ngoài ra, người dùng còn có thể lựa chọn.
Thời gian thuận tiện nhất để robot giao hàng.
Thậm chí có thể theo dõi tiến độ làm việc.
Của robot thông qua ứng dụng của công ty.
Hiện tại, công ty đang vận hành.
Một đội ngũ khoảng 20 robot giao hàng thực phẩm.
Tại một diễn đàn về tương lai của bồn cầu.
Diễn ra mới đây tại thủ đô Bắc Kinh, Trung Quốc.
Tỷ phú Bill Gates đã giới thiệu loại bồn cầu mới.
Do ông đầu tư nghiên cứu.
Trong phần giới thiệu, tỷ phú Bill Gates.
Đã so sánh sự thay đổi từ nhà vệ sinh.
Truyền thống sang mô hình không dùng nước.
Tương tự như sự phát triển về máy tính.
Trong thời gian ông sáng lập Microsoft.
vào giữa những năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Ông cũng nêu nguyên lý dùng hóa chất.
Để xử lý chất thải lỏng và chất thải rắn.
Có nhiều thiết kế của loại bồn cầu này.
Nhưng tất cả đều hoạt động bằng cách.
Tách chất thải rắn và lỏng.
Nhà vệ sinh hiện nay chỉ đơn giản.
Là dùng nước để xả chất thải đi.
Trong khi những bồn cầu mới này.
Không có hệ thống xả thải.
Chúng tách chất thải lỏng và chất thải rắn.
Dùng hóa chất để xử lý hết.
Giống như một chiếc máy tính cá nhân hoạt động độc lập.
Không phải là điều gì to tát.
Chúng ta có thể sử dụng quá trình xử lý chất thải.
Bằng hóa chất ở cấp độ gia đình.
Quỹ Bill and Melinda Gates.
Tổ chức từ thiện tư nhân lớn nhất thế giới.
Cam kết chi khoảng 200 triệu đô la Mỹ.
Cho dự án nhà vệ sinh tương lai.
Và chi số tiền tương tự.
Trước khi những chiếc bồn cầu này.
Có khả năng bán ra trên quy mô lớn.
Bước tiếp theo của dự án là quảng cáo khái niệm.
Cho các nhà sản xuất.
Bill Gates cho biết ông hy vọng thị trường.
Cho những nhà vệ sinh tương lai này.
Sẽ đạt hơn 6 tỷ đô la Mỹ vào năm 2030. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Khoa học, Công nghệ và Cuộc sống.
Xin gửi về địa chỉ Phòng Khoa giáo, Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội. Xin kính chào và hẹn gặp lại.